Mà hãy để mọi thứ diễn ra một cách tự nhiên.
Sau đó, bạn vẫn là bạn, vẫn phải lau nước mắt bước tiếp vì chính mình.
Và hôm nay hãy cùng Thảo Ngân lắng nghe podcast này để chúng ta đứng dậy sau cơn mưa bạn nhé.
Sau khi chúng ta chia tay một mối tình, đầu tiên hãy hủy kết bạn, chặn tin nhắn, bỏ theo dõi và block số điện thoại.
Hãy xóa tất cả những phương thức liên hệ với người yêu cũ.
Dù bạn không chấp nhận, nhưng sự thật đã là sự thật.
Cũng có thể nhiều người vẫn giữ mối quan hệ tốt đẹp với người cũ.
Nhưng nếu không làm được và cứ tò mò mãi về cuộc sống của đối phương.
Thì hẳn việc này không giúp bạn tốt hơn mà chỉ khiến bạn càng thêm tuyệt vọng và đau lòng mà thôi.
Vậy nên, nếu không thoải mái vì chuyện đó thì cứ cắt mọi liên lạc và xóa người ấy khỏi tâm trí của mình nhé.
Việc mình cắt liên lạc với người yêu cũ.
Không cần phải là vĩnh viễn.
Thế nhưng khi chúng ta vẫn cảm thấy tổn thương hay yếu đuối.
Thì phải cắt đứt mọi thứ ngay lập tức.
Việc xóa hết những liên lạc này sẽ giúp bạn tránh khỏi những trường hợp xấu như quay lại với người ấy.
Hay dù biết mình sẽ chẳng có kết cục gì tốt đẹp.
Vẫn nhắn tin gọi điện với những lời lẽ có thể làm tổn thương đối phương thêm một lần nữa.
Hãy cắt bỏ những sợi dây đó đi, rồi chúng ta sẽ được tự do.
Bạn biết đấy.
Khi cả hai chúng ta quyết định đi đến kết thúc, thì dù lỗi xuất phát từ ai cũng không thể quay trở lại như trước, nên việc đổ lỗi cho đối phương hay tự dằn vặt bản thân mình sẽ càng khiến chúng ta chìm trong tiêu cực.
Hãy tự nhủ với bản thân rằng cả hai đã kết thúc. Hãy cho người ấy lối thoát cũng như cho mình một lối thoát tương tự.
Sau khi trải qua những cảm xúc tiêu cực đó thì đã đến lúc bạn phải phục hồi năng lượng.
Hãy gọi và hẹn gặp những người bạn.
Thân thiết, sẵn sàng cho một chuyến đi du lịch xa cùng họ, hay đơn giản là làm những thứ mà điều trước giờ bạn chưa từng dám làm và làm mọi thứ chúng ta yêu thích khiến ta cảm thấy thoải mái, cười nhiều hơn.
Mặc dù ở thời điểm ban đầu, nụ cười ấy có phần gượng gạo, nhưng vẫn cứ hơn là bạn mãi chìm đắm trong tiêu cực không có lối.
Làm gì cũng được, miễn là mình yêu bản thân mình hơn.
Mình cũng có thể khóc lóc, kể chuyện, gào thét gì đi chăng nữa. Hãy giải tỏa hết những thứ bực tức và tổn thương ấy. Chỉ cần những hành động đó không ảnh hưởng gì tới người xung quanh và không ảnh hưởng gì tới bản thân mình.
Hãy tìm kiếm một cách thức riêng để bộc lộ tất cả những cảm xúc trong lòng. Đừng bỏ qua bước này trong quá trình phục hồi tình cảm sau chia tay.
Bởi những tổn thương ấy sẽ ngày càng lớn dần, ăn sâu vào tâm trí nếu chúng ta không giải thoát cho nó.
Mỗi ngày trôi qua như thế, chúng ta sẽ cảm thấy đầu óc được giải phóng, bản thân thấy nhẹ nhõm hơn.
Một gợi ý cho các bạn là chúng ta có thể nghe những bản tình ca buồn cũng được nhé.
Nghe thì có vẻ ngược đời nhỉ. Buồn thì phải nghe nhạc vui chứ.
Thế nhưng nhiều nghiên cứu lại cho thấy rằng những giai điệu trầm lắng, sâu sắc có thể thật sự làm chúng ta an yên và vui vẻ hơn.
Hãy tìm đến một chỗ ít người, nơi bạn có thể thoải mái là chính mình.
Bật những bản nhạc đó lên để giọt nước mắt tự chảy dài theo cảm xúc.
Và rồi chúng ta nghe xong sẽ nhẹ nhõm đứng dậy mà đi tiếp.
Khi đến được giai đoạn này rồi, bạn đang sắp sửa lấy lại được tinh thần của mình rồi đấy.
Hãy suy nghĩ về tình huống này một cách tích cực.
Có thể bạn không phải người đồng ý trong chuyện chia tay.
Ngoài ra, đừng cố gắng phân tích xem ai đúng ai sai.
Bởi việc đó chẳng giải quyết vấn đề gì cả.
Chỉ khi bạn vẫn còn đang trong mối quan hệ, những suy nghĩ đó mới quan trọng.
Còn bây giờ, chúng ta chỉ cần tập trung vào bản thân mình mà thôi.
Hãy nghĩ thế này nhé.
Nếu hai bạn thật sự dành cho nhau thì quyết định chia tay đã không nằm trong suy nghĩ của bạn hay người ấy.
Cuộc đời là những thay đổi liên tục.
Hãy chấp nhận sự mất mát này để đón chào những điều tốt đẹp kia đang đến với bạn.
Trong tương lai.
Khi bạn đã sẵn sàng cho những hoạt động vui chơi, giải trí.
Hãy gọi những người bạn thân thiết.
Hãy đi một chuyến thật xa nhà.
Thăm thú cảnh quan.
Tận hưởng những giây phút vui vẻ và hạnh phúc.
Hãy làm những việc khiến bạn nở nụ cười.
Mặc dù đó có thể là những điều kỳ quặc nhất.
Hãy tận hưởng cuộc sống một cách trọn vẹn.
Một cuộc sống của chính mình mà không cần phải phụ thuộc vào ai cả.
Một điều cũng quan trọng không kém mà bạn cần nhớ.
Là đừng bao giờ để bản thân bước vào một mối tình mới quá sớm.
Vào thời điểm này, bạn nghĩ mình đã ổn định.
Nhưng hãy thật sự giải quyết những vấn đề của người cũ.
Hãy thực sự tìm thấy bản thân mình trước.
Rồi hãng yêu đương trở lại.
Nhiều lúc việc yêu quá sớm sẽ khiến bạn liên tục so sánh người này với người kia.
Làm cho đối phương, người mới, cảm thấy mình chỉ là người thay thế.
Đừng tiếp tục làm tổn thương bản thân và một người vô tội khác.
Thay thế một người mới để lấp đầy khoảng trống của người cũ trong tim bạn.
Là một cách làm không hiệu quả và cho thấy sự thiếu trách nhiệm.
Khi bạn vội vàng bắt đầu yêu một người khi chưa thực sự mở lòng với người đó.
Thì bạn nghĩ họ có phải là tình yêu hay không?
Bạn sẽ hạnh phúc không trong mối quan hệ đó?
Hay sẽ bị tổn thương thêm một lần nữa?
Vậy nên những cơn sóng ngầm trong trái tim khi nào tạm lắng.
Thì chúng ta hãy mở lòng và tìm hiểu người mới.
Đừng vội bắt đầu và kết thúc với trái tim đầy những vết thương bạn nhé.
Những gợi ý vừa rồi của mình cũng là một số cách giúp bạn có thể vượt qua cơn khủng hoảng hậu chia tay.
Và không có điều gì là tiêu cực cả. Chúng ta hãy sống vì một tương lai tươi sáng hơn.
Lời nhắn cuối cùng mà vũ trụ muốn gửi đến bạn.
Hãy yêu lấy chính bản thân mình vì bạn xứng đáng.
Có tâm sự gì thì hãy comment phía dưới cho Ngân biết nhé.
Tạm biệt các bạn.